Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm ngày 5 tháng 12, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hết các tỉnh Trung Trung Bộ.
Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến khoảng 11 đến 14 độ C, có nơi từ 7 đến 10 độ C.
Vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo nhiệt độ xuống thấp sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Khi nhiệt độ xuống dưới 10 độ C, người già và trẻ em có khả năng mắc các bệnh lý như hen phế quản.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, giãn phế quản, tăng huyết áp, tai biến mạch máu não, xương khớp.
Để phòng ngừa mắc bệnh khi thời tiết thay đổi, người dân nên mặc đủ ấm, tránh những vị trí gió lùa.
Người cao tuổi cần tránh thay đổi nhiệt độ đột ngột như từ trong nhà ấm chạy ra ngoài lạnh.
Dễ dẫn đến thay đổi về huyết áp và có nguy cơ bị tai biến mạch máu não.